Xin chào quý vị và các bạn.
Sang ngày hôm nay, khối không khí lạnh khô đã bao trùm toàn bộ các tỉnh miền Bắc.
Nên thời tiết trong 3 ngày tới phổ biến ít mưa, có chăng chỉ là những cơn mưa nhỏ.
Nền nhiệt trong 3 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ có xu hướng tăng nhẹ.
Do trong ngày trời hứng nắng nhưng vẫn ở ngưỡng rét đậm.
giao động từ 9 đến 18 độ, vùng núi rét hại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng phổ biến không mưa.
Ngày đôi lúc hứng nắng với mức nhiệt trưa chiều giao động ở trong ngưỡng 16 mười chín độ.
Riêng khu Tây Bắc do nằm xa khối không khí lạnh nên mức nhiệt có thể cao hơn.
Các tỉnh Thanh Hóa và Nghệ An trong 3 ngày tới chỉ có mưa vài nơi.
Trong khi đó, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế, do quá trình dồn xuống phía Nam.
Của khối không khí lạnh mạnh kết hợp với điều kiện địa hình gây mưa rông mạnh trong 2 ngày tới.
Cục bộ có mưa vừa đến mưa to. Sang ngày 19 thì mưa mới có dấu hiệu giảm dần.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt cũng giảm, giao động từ 10 đến 21 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi trong ngày 17, 18 tháng 1 cũng có mưa, mưa rào.
Cục bộ có mưa vừa mưa to và rông.
Sang ngày 19 mưa giảm dần, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ trên khu vực này cũng giảm mạnh, phổ biến từ 18 đến 26 độ.
Trong khi đó các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Nằm xa khối không khí lạnh nên chỉ có mưa vài nơi.
Tiết trời mát mẻ với nhiệt độ ngày đêm sẽ giao động từ 21 đến 30 độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới thời tiết hầu như vẫn ít thay đổi.
Nhìn chung là khá khô ráo và có nắng vào ban ngày.
Tuy nhiên với quá trình khuếch tán xuống của không khí lạnh mạnh nên nhiệt độ cũng có xu hướng giảm nhẹ.
giao động từ 15 đến 28 độ, trời rét về đêm và sáng.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây thời tiết chủ đạo là ít mưa.
Ngày có nắng với mức nhiệt ngày đêm trên khu vực sẽ giao động trong khoảng 21 ba mươi ba độ.
Có nơi vượt ngưỡng 33 độ.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.